Tính đến 6 giờ sáng nay, ngày 4 tháng 4, Bộ Y tế ghi nhận thêm 2 ca mắc mới COVID-19.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 239 trường hợp.
Bệnh nhân số 238, nữ, 17 tuổi, địa chỉ tại thị trấn Thạch Hà, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Là lao động tự do tại Thái Lan. Trước đó có ở cùng bạn bệnh nhân số 210 tại Thái Lan.
Hiện bệnh nhân đang được cách ly tại Bệnh viện Đa khoa Cầu Treo, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Tình trạng sức khỏe ổn định.
Bệnh nhân số 239, nam 71 tuổi, địa chỉ tại An Hòa, Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bệnh nhân có đến khám và điều trị tại khoa tiêu hóa, Bệnh viện Bạch Mai vào ngày 11 và 18 tháng 3.
Trong thời gian khám tại bệnh viện Bạch Mai có mua đồ ăn ở căng tin.
Ngày 28 tháng 3, bệnh nhân có biểu hiện sốt nhẹ nên nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc.
Hiện tại, bệnh nhân đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.